Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao nên trong những ngày qua.
Rông lốc xảy ra nhiều nơi tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Thậm chí mưa đá cũng đã xuất hiện, gây thiệt hại về người và tài sản cho người dân.
Dự báo trong 24 giờ tới, những cơn mưa rông sẽ giảm nhanh.
Khi vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng về phía nước ta.
Khiến cho trời nhiều nắng.
Nắng nóng xảy ra trên diện rộng tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Các khu vực khác tại Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Từ ngày 27 trở đi, nắng nóng sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Người dân chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng kéo dài.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây và hiệu ứng gió phơn.
Vì vậy hầu khắp các tỉnh thành từ Thanh Hóa trải dài đến khu vực Phú Yên.
Sẽ trải qua một đợt nắng nóng và nắng nóng gây gắt.
Có nơi là đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ, có nơi trên mức 39 độ.
Cùng độ ẩm giảm thấp chỉ ở mức là từ 45 đến 50% nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Các tỉnh thành còn lại của Trung Bộ từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nên nhiệt độ có phần thấp hơn đôi chút khoảng từ 2 đến 3 độ, phổ biến ở mức là 33 đến 36 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết chủ đạo vẫn là tình trạng ngày nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn 37 độ.
Đến chiều tối thì những cơn rông nhiệt có thể xảy ra cục bộ, kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, thịnh hành gió Nam đến Tây Nam ở dưới cấp 5.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió đông.
Đến đông nam cấp 3, cấp 4, có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến ở dưới mức là 35 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày trời có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng với nền nhiệt độ là 25 đến 36 độ.